Ca nhiễm COVID-19 ở Thái Bình tăng nhanh, Vũ Thư phải dừng nhiều hoạt động.
Ngày 14 tháng 11, CDC tỉnh Thái Bình cho biết đơn vị này vừa ghi nhận 134 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó huyện Vũ Thư có 79 ca, thành phố Thái Bình có 42 ca.
Tính từ ngày 10 đến 14 tháng 11, Thái Bình đã ghi nhận 267 ca mắc COVID-19.
Dịch COVID-19 diễn biến phức tạp ở huyện Vũ Thư và thành phố Thái Bình.
Chính vì vậy, từ ngày 12 tháng 11, Ủy ban nhân dân huyện Vũ Thư và Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình.
Đã cho tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ giải trí karaoke.
Massage xông hơi, trò chơi điện tử trực tuyến, mạng internet.
Các hoạt động vui chơi tập trung đông người, các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng.
Các quán hàng ăn uống tại huyện Vũ Thư cũng không tổ chức ăn tại chỗ, chỉ cho bán mang về.
Thường vụ tỉnh Thái Bình đã yêu cầu huyện Vũ Thư tạm thời phong tỏa 30 xã thị trấn của huyện.
Để tổ chức test nhanh toàn bộ người dân trong huyện nhằm bóc tách F0.
Tỉnh ủy Thái Bình cũng yêu cầu huyện Vũ Thư sẵn sàng phòng chống dịch ở cấp độ cao hơn.
Kể cả việc cách ly F1, điều trị F0 tại nhà.
Sáng 14 tháng 11, khi đi kiểm tra công tác chống dịch tại huyện Vũ Thư, ông Nguyễn Khắc Thận.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình yêu cầu huyện Vũ Thư phối hợp với ngành y tế.
Tiếp tục thực hiện xét nghiệm sàng lọc, nhất là những xã có nguy cơ cao để kịp thời phát hiện.
Và có phương án phòng chống dịch hiệu quả.
Ông Thuận cũng yêu cầu địa phương chủ động cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm cho người dân ở nơi phong tỏa.
Đồng thời yêu cầu cán bộ theo dõi cơ sở phải tăng cường kiểm tra.
Giám sát việc thực hiện nguyên tắc 4 tại chỗ trong phòng chống dịch.
Để nhanh chóng kiểm soát, khống chế, dập tắt các ổ dịch.
Ngăn chặn không để dịch COVID-19 lây lan ra diện rộng.
Bảo đảm an toàn sức khỏe tính mạng cho người dân.
Và tiếp tục phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Ngày 13 tháng 11, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình đã ban hành công điện số 10 CDTU.
Tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh trong tình hình mới.
Theo đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Thái Bình.
Chỉ đạo kích hoạt ngay các kịch bản phương án phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Đối với huyện Vũ Thư, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình yêu cầu.
Bên cạnh việc lấy mẫu xét nghiệm nhanh toàn diện để bóc tách F.
Phải sẵn sàng thực hiện các phương án kịch bản phòng chống dịch ở cấp độ cao hơn.
Huyện Vũ Thư khẩn trương mở đợt cao điểm tuyên truyền.
Nhất là tuyên truyền lưu động để làm chuyển động căn bản nhận thức, tư duy về phòng chống dịch.
Thay đổi thói quen sinh hoạt không phù hợp với yêu cầu phòng chống dịch.
Hình thành ý thức tự giác chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Và ý thức cảnh giác trước các nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh. Đề nghị người dân không hoang mang, lo sợ, chủ động tự giác phối hợp với các đơn vị chức năng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch. Đối với thành phố Thái Bình,
Chủ động kiểm tra, rà soát, xây dựng các phương án kịch bản và chuẩn bị nguồn lực.
Làm tốt công tác quản lý cách ly tại chỗ đối với các đối tượng nguy cơ.
Kiểm soát tốt việc cung ứng hàng hóa, tránh tình trạng đầu cơ tích trữ hàng hóa.
Tăng giá dịch vụ và các hàng hóa thiết yếu, thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Không để xảy ra tụ tập đông người.
Bên cạnh đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình yêu cầu Ban Quản lý Khu kinh tế.
Và các khu công nghiệp tỉnh phối hợp với Sở Y tế và các ngành đơn vị liên quan.
Hướng dẫn các doanh nghiệp có biện pháp, phương án chủ động đầu tư mua sắm vật tư y tế.
Trang thiết bị phục vụ công tác phòng chống dịch, bảo đảm sẵn sàng trong mọi tình huống.
Theo phương châm 4 tại chỗ.
Mọi doanh nghiệp đều phải chủ động phương án và điều kiện, xác định rõ trách nhiệm phòng chống dịch.
Trong phạm vi doanh nghiệp, không được ỷ lại, phó mặc cho chính quyền địa phương.
Trong việc bảo vệ an toàn, sức khỏe tính mạng cho công dân, công nhân, người lao động khi dịch bệnh xảy ra.
Ngoài ra, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Bình yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, sở, ban ngành, mặt trận Tổ quốc, đoàn thể trong tỉnh.
Đặc biệt thực hiện nghiêm quan điểm phòng chống dịch của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín trong tình hình mới và kịp thời chấn chỉnh các thiếu sót.
Lệch lạc, nâng cao ý thức trách nhiệm, thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp quản lý dân cư.
Phát hiện kịp thời, kiểm soát, theo dõi chặt chẽ đối với người từ ngoài tỉnh và các địa bàn.
Có dịch ra vào cơ quan, doanh nghiệp, khu dân cư, tập trung chỉ đạo quyết liệt, khẩn trương.
Việc rà soát, truy vết, xác định rõ nguồn nguy cơ lây nhiễm dịch. Căn cứ tình hình diễn biến.
Của dịch trên địa bàn, phạm vi quản lý, các cấp, các ngành, cơ quan, đơn vị chủ động tổ chức.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp, vận động nhân dân không tổ chức các hoạt động tập trung đông người.
Công an thành phố Hà Nội vừa bắt quả tang 31 nam nữ trẻ mở tiệc ma túy, thác loạn trong một quán karaoke.
Ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội. Qua kiểm tra, 27 trên 31 người dương tính với ma túy.
Tối 13 tháng 11, lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC47 Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Cơ quan này vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Ngọc Phương, 33 tuổi, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Và 14 nghi phạm khác để làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác trinh sát nắm tình hình địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội phát hiện quán karaoke Linh Anh địa chỉ tại thôn Lễ Pháp, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh.
Do Phương làm chủ vẫn lén lút hoạt động trong mùa dịch, có biểu hiện bán ma túy, tổ chức cho khách đến quán sử dụng ma túy.
Nên đã lên kế hoạch đấu tranh triệt phá.
Khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức kiểm tra quán karaoke Linh Anh và phát hiện 3 phòng hát của quán đang mở nhạc công suất lớn.
Có tổng cộng 31 nam, nữ, 14 khách, 17 nhân viên của quán có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, thác loạn trong trang phục mát mẻ.
Kiểm tra tại quán, lực lượng chức năng thu giữ 19 túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Trong đó có 16,219 gram ma túy tổng hợp dạng ketamin, 19,659 gram ma túy tổng hợp MDMA, một cân điện tử, 3 đĩa sứ còn dính ma túy và nhiều tang vật liên quan.
Đưa nhóm nam nữ về trụ sở làm việc, Công an thành phố Hà Nội xác định 27 trên 31 người dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội xác định Phương có vai trò chủ mưu.
Và bước đầu đã làm rõ vai trò của quản lý, nhân viên quán và khách có liên quan trong vụ việc.
chiều ngày mười hai tháng mười một trạm y tế phương an
Trạm y tế phường Hiệp Thành có 3 nhân viên mướt mồ hôi.
Trong 100 F, đa số là công nhân, một số ít người dương tính mới, có giấy xét nghiệm của bệnh viện.
Được nhân viên trạm cấp giấy cam kết cách ly tại nhà, phát túi thuốc và yêu cầu về liên hệ trưởng khu phố để dán bảng cảnh báo trước nhà.
Dẫn con trai 7 tuổi ra về, vợ chồng anh Bình, 35 tuổi, đầy vẻ lo lắng.
Cả ba người vừa test nhanh dương tính ngày hôm qua, được bạn bè khuyên đến trạm y tế xin thuốc.
Tuy nhiên, từ đầu giờ chiều ngày 12 tháng 11, trạm gián thông báo không tiếp nhận f mới.
Vui lòng gọi điện thoại nhân viên y tế phụ trách theo từng khu phố ở ngay cổng ra vào.
Anh Bình nói.
Những ngày trước, đồng nghiệp của tôi dương tính, đến trạm y tế xét nghiệm lại để cấp phát thuốc và giấy chứng nhận.
Nay thay đổi quy định rồi nên đành về nhà đợi.
May là vợ chồng đã được chích vaccine, tôi và con không triệu chứng, vợ hơi ho.
Hiệp Thành là phường có số ca covid mười chín cao nhất trong 11 phường của quận 12.
Với hơn 4.000 f được ghi nhận.
Trong đợt dịch thứ tư đang ở cấp độ hai.
Trong khi đó, quận 12 đang là nơi có số lượng F cách ly tại nhà cao nhất thành phố với hơn 10.300 người.
Bác sĩ Trần Thị Phụng, trưởng trạm y tế phường Hiệp Thành cho biết.
Hơn một tuần qua, nhiều F phát hiện tại nơi làm việc hoặc tự xét nghiệm nhanh tại nhà kết quả dương tính.
Trạm y tế không đủ nhân lực đến tận nhà nên phải mời đến trạm giải quyết.
Xét nghiệm và phát thuốc vào 15 h đến 16 h 30 phút hàng ngày.
Trong khung thời gian này, những ai không phải là f được yêu cầu không vào trạm.
Theo quy trình của Sở Y tế tp hcm hiện nay, người dân có triệu chứng nghi ngờ hoặc xét nghiệm dương tính.
Sẽ thông báo về địa phương, nhân viên y tế sẽ đến tận nhà lấy mẫu xét nghiệm F và những người liên quan.
F không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ được cho cách ly điều trị tại nhà nếu đáp ứng đủ điều kiện cấp túi thuốc.
Khi kết thúc thời gian cách ly, nhân viên y tế sẽ đến nhà lấy mẫu xét nghiệm lại và cấp giấy xác nhận.
Do vậy, theo bác sĩ Phụng, việc tiếp nhận F ngay tại trạm trong những ngày qua là cách chữa cháy.
Bởi các ca dương tính đã tăng nhanh, nhân lực từ các trạm y tế lưu động chưa kịp bổ sung.
Ngoài ra, nhân lực tại trạm y tế khá mỏng, chỉ có 10 nhân viên y tế và 5 tình nguyện viên.
Trong khi dân số hơn 110 người, địa bàn có nhiều công ty, xí nghiệp lớn.
Giai đoạn cao điểm dịch tại tp hcm trước đây, y tế phường được bổ sung 5 trạm y tế lưu động.
Cuối tháng 10, số f giảm, các trạm lưu động dần rút quân.
Từ đầu tháng 11, số f tăng trở lại, nhân lực của trạm y tế phải phụ trách chính dẫn đến quá tải.
Làm việc không có ngày cuối tuần vẫn không đáp ứng được nhu cầu.
Những ngày qua, nhân viên y tế của trạm y tế chủ yếu chia thành nhiều đội đến các điểm nóng để lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Mỗi đội trung bình 3 đến 4 nhân viên, trong khi số người cần lấy mẫu ở mỗi khu vực lên đến hàng trăm người.
Trước tình hình này, Sở Y tế tp hcm vừa điều động hai trạm y tế lưu động thuộc Bệnh viện Bình Dân.
Và Bệnh viện Y học cổ truyền đến hỗ trợ.
Phường Hiệp Thành đang đề xuất được tăng cường thêm 3 trạm nữa để đảm bảo tốt các hoạt động như.
Lấy mẫu xét nghiệm, chăm sóc f tại nhà, cấp cứu, vận chuyển các trường hợp trở nặng, tiêm vaccine.
Theo bác sĩ Phụng, hiện nơi đây không nhận test tại trạm cho những ca dương tính mới.
Người dân tự test hoặc test tại các cơ sở y tế khác kết quả dương tính.
Cần gọi điện thoại thông báo cho nhân viên y tế phụ trách theo từng khu phố.
Trạm đã dán thông báo số điện thoại của trưởng trạm và các thành viên phụ trách 7 khu phố của phường.
Trạm y tế đang bàn giao danh sách F sang hai trạm lưu động mới đến tiếp quản.
Kể từ ngày 13 tháng 11, F cách ly tại nhà sẽ do các trạm y tế lưu động quản lý.
Theo dõi, người dân không cần đến trực tiếp trạm y tế nữa.
Mỗi nhân viên trạm y tế lưu động sẽ được phân công phụ trách theo từng khu phố hoặc theo số lượng bệnh nhân phù hợp.
May mắn là số F đều đã tiêm ngừa, chủ yếu triệu chứng nhẹ, đỡ phải xử trí cấp cứu chuyển viện.
Nhưng do số lượng quá nhiều nên khối lượng công việc vẫn rất lớn.
Bác sĩ Phụng chia sẻ, phụ trách trạm y tế lưu động của Bệnh viện Bình Dân tham gia hỗ trợ phường Hiệp Thành.
Bác sĩ Phạm Hải Triều cho biết đã tiếp nhận điện thoại đường dây nóng để nhận các cuộc gọi cần hỗ trợ của f.
Trạm gồm một bác sĩ và hai điều dưỡng đều đã có kinh nghiệm điều trị f trong hơn 3 tháng tăng cường.
Tại bệnh viện giã chiến số 8 do Bệnh viện Bình Dân phụ trách.
Đợt này, Bệnh viện Bình Dân đưa 5 trạm lưu động phụ trách 5 phường của quận 12, điểm nóng dịch bệnh của thành phố.
Bác sĩ Hoàng Thiên Phúc, quản lý chung của các trạm lưu động cho biết, trước mắt các trạm sẽ hỗ trợ địa phương 4 tuần.
Sau đó tùy tình hình dịch và điều động của sở, nếu cần thiết sẽ tiếp tục duy trì.
Trong túi thuốc phát cho F, thuốc kháng virus Monupiravir được thử nghiệm thời gian qua có hiệu quả rõ rệt.
Về giảm tải lượng virus, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị.
Tuy nhiên, thuốc này đòi hỏi nhân viên y tế phải hướng dẫn kỹ cho F, đặc biệt là các bạn trẻ trong độ tuổi sinh sản.
Nên trạm lưu động sẽ chú trọng mảng này, bác sĩ Phúc nói.
Thiếu nhân lực y tế là cơ sở tại tuyến phường, xã đang là thực trạng chung tại tp hcm.
Sau khi các trạm y tế lưu động do quân y hỗ trợ đang dần rút quân.
Tỷ lệ nhân viên y tế tuyến phường xã tại tp hcm đạt 2,3 trên 10 dân.
Thấp hơn nhiều so với chỉ tiêu và nhu cầu thực tế, tỷ lệ này cả nước là 7,4, Hà Nội là 6.
Sở Y tế tp hcm đang bổ sung hàng loạt trạm y tế lưu động xuống hỗ trợ các phường xã.
Từ lực lượng của bệnh viện công lập, bệnh viện tư nhân, phòng khám tư nhân tiếp quản lực lượng quân y.
Ngành y tế những ngày qua cũng lập các đội phản ứng nhanh, đội đặc nhiệm kiểm dịch.
Tái kích hoạt mạng lưới thầy thuốc đồng hành trong bối cảnh số F đang tăng trở lại khi.
Thành phố mở cửa, các hoạt động dần trở lại nhộn nhịp, doanh nghiệp tái sản xuất sau thời gian.
Giải giãn cách xã hội. Ủy ban Nhân dân thành phố đã giao Sở Y tế xây dựng đề án nâng cao năng lực.
Y tế cơ sở trước mắt sẽ đưa bác sĩ và điều dưỡng của trạm y tế lưu động về tăng cường cho trạm.
Cố định để chăm sóc người bệnh. Vài tháng tới, thành phố sẽ điều chuyển các bác sĩ mới ra trường.
Từ Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch về tăng cường cho trạm y tế cơ sở.
Từ ngày 7 tháng 11, số ca mắc hàng ngày tại thành phố Hồ Chí Minh vượt hơn 1.000 ca. Tối.
Ngày 12 tháng 11, Bộ Y tế công bố 1.388 ca nhiễm mới tại thành phố Hồ Chí Minh, tăng 203 ca so.
Với ngày 11 tháng 11, ngày 13 tháng 11 có 1.240 ca, nâng tổng số ca trong đợt dịch thứ tư lên.
Hơn 446.443 ca. Trong số ca mắc mới, nhiều ca nhiễm từ khu công nghiệp lan ra cộng đồng dân cư.
Các chuyên gia đánh giá nếu số ca nhiễm mới không trở nặng, không tử vong thì sẽ tạo miễn dịch.
Cộng đồng không phải là vấn đề đáng lo ngại.